Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Thái Bình đã ra cáo trạng truy tố Nguyễn Xuân Đường sinh năm 1990.
Chú thành phố Thái Bình, Nguyễn Thị Dương, sinh năm 1980, là vợ Nguyễn Xuân Đường, cùng 5 đối tượng.
Về tội cưỡng đoạt tài sản với số tiền gần 2,5 tỷ đồng của các cơ sở mai táng tại Thái Bình.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Thái Bình xác định từ tháng 12 năm 2017 tới tháng 4 năm 2018.
Khi vợ chồng Đường bị bắt, nhóm của Nguyễn Xuân Đường đã chiếm đoạt trên 2 tỷ đồng.
Của 25 cơ sở dịch vụ tang lễ trên địa bàn tỉnh Thái Bình.
Các bị can Ninh Đức Lợi, Phạm Văn Úy, Nguyễn Khắc Ninh, Bùi Mạnh Tiến, Quách Việt Cường và Nguyễn Thị Dương.
Được xác định đã có hành vi giúp sức cho Đường thực hiện hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Lương Trung Thái không biết việc Đường cưỡng đoạt tài sản, đã giúp Đường nhận báo ca nên không bị xem xét xử lý.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Thái Bình truy tố Nguyễn Xuân Đường, Ninh Đức Lợi, Phạm Văn Úy, Nguyễn Khắc Ninh.
Bùi Mạnh Tiến về tội cưỡng đoạt tài sản theo điểm A khoản 4 điều 170 Bộ luật hình sự.
Khung hình phạt từ 12 đến 20 năm tù. Cùng bị truy tố về tội danh này, Quách Việt Cường.
Bị truy tố theo điểm A khoản 3 với khung hình phạt từ 7 đến 15 năm tù.
Nguyễn Thị Dương bị truy tố theo điểm D khoản 2 với khung hình phạt từ 3 đến 10 năm tù.